Tại hội nghị Warsaw, FISE đã xây dựng một bản hiến chương các nhà giáo gồm 15 chương.
Nội dung chủ yếu của bản hiến chương các nhà giáo là.
Đấu tranh chống mọi quan điểm và phương pháp giáo dục lạc hậu, phản động, phản dân chủ, phản khoa học của nền giáo dục tư sản phong kiến nhằm xây dựng nền giáo dục tiến bộ, dân chủ và khoa học.
Đấu tranh thủ tiêu các chế độ bạc đãi, coi khinh nghề dạy học và ra sức bảo vệ những quyền lợi về vật.
Chất, tinh thần chính đáng cho các nhà giáo.
Quy định một số điều đối với các nhà giáo, đặc biệt nêu cao vị trí nghề dạy học và những người dạy học.
Từ tháng 8 năm 1954, tổ chức công đoàn các nhà giáo tiến bộ và cách mạng trên thế giới mà nòng cốt là các nhà giáo ở các nước xã hội chủ nghĩa đã nhất trí thông qua bản Hiến chương các nhà giáo.
Trong những năm kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
công đoàn giáo dục việt nam đã liên hệ với các nhà giáo của các nước xã hội chủ nghĩa
Se với mục đích tranh thủ các diễn đàn quốc tế, tố cáo âm mưu tội ác của bọn đế quốc xâm lược đối với nhân dân ta cũng như đối với giáo viên và học sinh.
Đồng thời giới thiệu những thành tích của nền giáo dục cách mạng, tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của toàn thể giáo viên trên thế giới đối với cuộc kháng chiến chính nghĩa của nhân dân ta.
trong những năm kháng chiến chống thực dân pháp xâm lược công đoàn giáo dục việt nam đã liên hệ với các nhà giáo của các nước xã hội chủ nghĩa
Trong đó có Công đoàn Giáo dục Việt Nam, quyết định lấy ngày 20 tháng 11 làm ngày Quốc tế Hiến chương các nhà giáo. Lần đầu tiên, Ngày Quốc tế Hiến chương các nhà giáo được tổ chức trên toàn miền Bắc nước ta vào ngày 20 tháng 11 năm 1958. Từ đó, việc tổ chức Ngày Quốc tế Hiến chương các nhà giáo 20 tháng 11 hàng năm đã trở thành ngày hội truyền thống của giáo giới Việt Nam.
Trong công việc. Vì vậy, khi chúng ta tạo điều kiện bồi dưỡng để cho người thầy thể hiện được.
Thành công trong giảng dạy và thành công này chính là thành công của ngành giáo dục.
Thành công của xã hội.
Giáo sư tiến sĩ Đinh Quang Báo, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Hà Nội khẳng định.
Giá trị của người thầy cần được đánh giá bằng cả vật chất và tinh thần.
Giá trị của người thầy trong giáo dục dễ nhận ra, nhưng khó ở chỗ phải hoạch định chính sách.
Làm sao để giá trị ấy được phát huy một cách tối đa.
Giá trị của giáo viên là giá trị vĩnh cửu cho từng con người, vĩnh cửu cho từng gia đình.
Vĩnh cửu cho cả một quốc gia và loài người. Giá trị ấy không bao giờ thay đổi và mất đi.
Giá trị ấy thường được đánh giá bằng vật chất và tinh thần, phải xác định hai yếu tố này.
Có mối quan hệ với nhau. Nếu đánh giá bằng vật chất không tương xứng.
Thì tinh thần bị suy giảm. UNESCO đã tổng kết chất lượng giáo dục không vượt khỏi.
Chất lượng nhà giáo. Đó là tổng kết của nhân loại và đó là câu nói.
Tích nhất về vai trò của giáo viên.
Cô giáo Bùi Thị Thủy, đại biểu Quốc hội, giáo viên trường Trung học phổ thông Thạch.
Thành 4, tỉnh Thanh Hóa so sánh.
Người thầy được ví như một nhạc trưởng trong dàn nhạc giao hưởng.
Ở đây nhạc trưởng là người định hướng và để cho học sinh tự nắm bắt chi thức của mình.
Để chơi thành một bản nhạc hay mà không làm mở đi tiếng nhạc của các nhạc cụ khác nhau.
Cô giáo Trần Thị Bích Liên, hiệu trưởng trường tiểu học Trần Quốc Toản.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nêu ý kiến.
Nhà trường cần tạo được môi trường làm việc thuận lợi cho giáo viên.
Điều quan trọng nhất là mỗi nhà trường tạo được môi trường làm việc thuận lợi cho giáo viên.
Không cứng nhắc máy móc gây áp lực cho giáo viên.
Làm sao để cho giáo viên đến trường cảm thấy vui vẻ và muốn được cống hiến.
Sáng ngày 16 tháng 11, trao đổi bên hành lang Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã có lời nhắn nhủ tới các giáo viên nhân Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Sắp đến ngày Nhà giáo Việt Nam, tôi rất muốn gửi lời chia sẻ, thấu cảm với các nhà giáo và sẽ cùng đồng hành với đội ngũ giáo viên.
Sẽ rất nhiều trách nhiệm, rất nhiều thách thức đối với nhà giáo.
Với tư cách là bộ trưởng, đứng đầu ngành, tôi rất hiểu và sẽ cùng làm.
Sẽ đại diện cho các thầy cô để làm việc với các cơ.
Quan có thẩm quyền, một mặt để cải thiện điều kiện làm việc cho các thầy cô.
Mặt khác để tất cả các ngành các cấp cùng đồng hành với ngành giáo dục.
Có như vậy thì sự nghiệp đổi mới giáo dục mới thành công.
Còn nếu chỉ yêu cầu các thầy cô phải cố gắng lên, phải đổi mới đi mà điều kiện làm việc, chế độ lương bổng.
Thậm chí cả danh dự không được bảo vệ một cách chính đáng thì không được.
Tôi sẽ cố gắng tối đa trong khả năng của mình.
Để tạo ra được môi trường làm việc thuận.
Lợi cho các thầy cô và bảo vệ các thầy cô một cách chính đáng.
Đây là lời chúc thiết thực nhất của tôi dành cho các thầy cô.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ còn cho biết, Bộ cũng đang tiến hành dự thảo sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật giáo dục để đưa vị thế giáo viên hay chính sách đặc thù cho nhà giáo được pháp điển hóa.
Yêu cầu cao phải đi đôi với đãi ngộ tương xứng.
Khi yêu cầu nhà giáo phải có chuẩn kiến thức, kỹ năng cao hơn thì chế độ cũng phải phù hợp.
Còn nếu chỉ yêu cầu giáo viên phải nâng cao chất lượng mà chế độ vẫn như cũ thì không được.
Bộ Giáo dục Đào tạo có trách nhiệm phối hợp với Bộ Nội vụ, các bộ ngành khác để xây dựng, thống nhất cơ chế chính sách như vậy.
Đến nay qua làm việc sơ bộ, các bộ trưởng khác cơ bản cũng thống nhất ủng hộ tinh thần này.
Nhưng vấn đề là cụ thể thế nào để làm sao trách nhiệm cao phải đi cùng với quyền lợi tương ứng.
Đây là vấn đề không đơn giản nhưng phải làm.
Chương trình nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.